Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết,
Bão Rai đang mạnh cấp 12, giật cấp 15 và sẽ mạnh lên cấp 13, giật cấp 16 rồi di chuyển vào Biển Đông và đổ bộ vào nước ta vào khoảng ngày 20 tháng 12. Người dân cần chuẩn bị các phương án ứng phó với bão.
Sát Biển Đông với cấp độ mạnh. Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 19 giờ ngày 15 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,1 độ Vĩ Bắc, 130,1 độ Kinh Đông, cách bờ biển miền Trung Philippines khoảng 670 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 120 đến 135 km trên giờ, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và mạnh thêm.
Đến 19 giờ ngày 16 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,2 độ Vĩ Bắc, 124,9 độ Kinh Đông trên khu vực phía Nam miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, từ 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 16.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
đến mười chín h ngày mười bảy tháng mười hai
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,4 độ Vĩ Bắc, 119,8 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía đông bắc đảo Palawan của Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 120 đến 135 km trên giờ, giật cấp 15.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và đi vào Biển Đông.
Đến 19 h ngày 18 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,7 độ Vĩ Bắc, 114,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía Bắc quần đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là từ 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 16.
Trong 72 đến 96 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Cường độ có xu hướng giảm dần.
Trong 96 đến 120 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển về phía Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Cường độ bão tiếp tục có xu hướng giảm dần.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão, sáng 15 tháng 12.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức cuộc họp trực tuyến với các bộ ngành địa phương có liên quan.
Để bàn phương án ứng phó với bão Rai.
Tại cuộc họp, các chuyên gia nhận định dự kiến bão sẽ vào Biển Đông trong khoảng đêm 17 tháng 12 đến sáng 18 tháng 12.
Bão Rai được dự báo sẽ đạt cường độ cực đại ở cấp 13, 14, giật cấp 16 trước khi đổ bộ vào Philippines.
Khi vào Biển Đông, cơn bão này cũng rất mạnh.
Ông Hoàng Phúc Lâm.
Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Gió mạnh nhất trên biển do cơn bão số 9 sẽ đạt cấp 12, 13, giật cấp 14.
Ngoài ra, khu vực phía Bắc cũng đang đón một đợt không khí lạnh vào đêm 16 tháng 12 và được tăng cường trong ngày 17 tháng 12.
Chính vì vậy, bão vào gần bờ sẽ chịu tác động bởi hai yếu tố là không khí lạnh và nhiệt độ nước biển gần bờ lạnh hơn.
Ở vùng biển khu vực Philippines, nên cường độ bão sẽ suy giảm.
Tuy nhiên, theo dự báo của Việt Nam.
Cũng như các đài dự báo quốc tế, mức độ suy yếu của bão Rai không nhiều khi vào gần bờ.
Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết thêm.
Bão số 9 vào gần bờ có xu hướng dịch chuyển lên phía Bắc khi nó đi đến khu vực kinh tuyến 113.
Ông Lâm cho hay, trước diễn biến của bão Rai, các tàu thuyền hoạt động trên biển sẽ có tiềm ẩn nguy cơ gặp rủi ro.
Đến ngày 19 tháng 12, gió mạnh do bão sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh ven biển.
Dự báo bão sẽ vào đất liền.
Vào khoảng ngày 20 tháng 12. Đây là cơn bão mạnh.
Cường độ của bão trên Biển Đông có thể đạt cấp 12, gây mưa lớn, gió mạnh trên biển và đất liền.
Phát biểu kết luận cuộc họp, ông Trần Quang Hoài, Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai lưu ý.
Bão Rai vào Biển Đông là cơn bão cuối vụ trong năm 2021.
Theo đánh giá của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và các đài dự báo quốc tế.
Bão Rai là cơn bão có cường độ rất mạnh.
Ngoài ra bão Rai còn chịu tác động của nhiều hình thái thời tiết khác nhau.
Và gió mùa đông bắc ở phía Bắc, nên cường độ, đường đi, đối tượng chịu tác động của cơn bão này còn thay đổi.
Ông Hoài đề nghị Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia phải theo dõi sát diễn biến của cơn bão.
Thường xuyên cập nhật thông tin gửi về Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai và các địa phương.
Trong khi Biển Đông chuẩn bị đón cơn bão Rai với cường độ mạnh.
Thì ở phía Bắc hiện có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo gần sáng ngày 17 tháng 12.
Bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi phía Bắc.
Ngày 17 tháng 12 ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh phân tích trên.
Nên gần sáng và ngày 17 tháng 12, ở Bắc Bộ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ từ gần sáng ngày 17 tháng 12 đến ngày 18 tháng 12.
Có mưa, mưa rào và có nơi có rông, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Từ đêm 17 tháng 12, ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời rét với nền nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến từ 13 đến 16 độ.
Vùng núi cao dưới 10 độ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến từ 15 đến 18 độ.
Từ ngày 17 tháng 12, trong đất liền gió chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên cấp 2, cấp 3.
vùng ven biển cấp 4. Ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do gió mạnh trên biển cấp 2.
Đối với khu vực Hà Nội, ngày 17 tháng 12 có lúc có mưa nhỏ.
Từ đêm 17 tháng 12, trời rét với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ.
Dự báo chi tiết các vùng trên cả nước ngày 16 tháng 12.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời rét, có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 17 độ, có nơi dưới 13 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ, có nơi trên 26 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Riêng khu vực Nam Đồng Bằng và ven biển, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ rải rác.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, vùng núi có nơi dưới 14 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi trên 24 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Riêng phía Bắc trưa chiều giảm mây trời nắng, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3.
Phía Bắc đêm và sáng sớm trời rét, phía Nam đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 15 đến 18 độ, phía Nam từ 19 đến 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ, riêng phía Bắc có nơi trên 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Phía Nam có mây, đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ, riêng phía Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ từ 30 đến 32 độ.
Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, có nơi dưới 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, riêng miền Đông có nơi trên 33 độ.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời rét. Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 18 độ, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 24 độ.
Thưa quý vị và các bạn, trước những dự báo về cường độ của cơn bão.
Người dân cần chuẩn bị các phương án để kiên cố nhà cửa tài sản, thường xuyên theo dõi các bản tin dự báo thời tiết để cập nhật tình hình.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn khác, quý vị đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh để nhận thông báo về video phát hành mới nhất.
Rất vui được đồng hành cùng quý vị. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.